Thưa quý vị, chúng ta không bao giờ quên các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, dù bom đạn xương tan, thịt nát, không sờn lòng, không tiếc tuổi xuân.
Để góp phần làm nên chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, một dấu mốc bằng vàng trói lọi trong lịch sử.
Sau 70 năm vẫn luôn là động lực mạnh mẽ, tiếp thêm sức mạnh to lớn, niềm tin vững chắc cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại cuộc gặp mặt tri ân đầy ý nghĩa và xúc động.
Với các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Vừa diễn ra vào sáng nay 17 tháng 4 tại thành phố Điện Biên.
Điện Biên Phủ là một thung lũng lòng chảo rộng lớn ở vùng rừng núi Tây Bắc.
Có vị trí chiến lược quan trọng đối với chiến trường Đông Dương và cả Đông Nam Á.
Thấy rõ vị trí quan trọng này, năm 1953, thực dân Pháp cho quân nhảy dù.
Và không ngừng tăng thêm binh lực, vũ khí, trang thiết bị quân sự, xây thêm nhiều công sự, đồn lũy.
Biến Điện Biên Phủ thành một tập đoàn cứ điểm quân sự mạnh nhất Đông Dương, một pháo đài bất khả xâm phạm.
Đánh giá đúng tình hình và âm mưu, thủ đoạn của địch, tháng 12 năm một nghìn chín.
Bộ Chính trị đã sáng suốt quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp được chỉ định làm chỉ huy trưởng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh xác định chiến dịch này là một chiến dịch rất quan trọng.
Không những về quân sự mà cả về chính trị, không những đối với trong nước mà đối với quốc tế.
Vì vậy, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân phải hoàn thành cho kỳ được.
Với tinh thần tất cả vì mặt trận, tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng.
Sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc được phát huy cao độ với ý chí quật cường.
Đảng ta đã lãnh đạo quân và dân cả nước đoàn kết đồng lòng, dồn sức người, sức của.
Trở thành chiến thắng quyết định, đập tan dã tâm xâm lược của các thế lực đế quốc, thực dân.
Góp phần quan trọng cho cách mạng, cho dân tộc Việt Nam. Với nhiệm vụ là pháo thủ súng cối 82 ly của Pháp, chúng tôi được tham.
đảng ta đã lãnh đạo quân và dân cả nước đoàn kết đồng lòng cho dân tộc việt nam
đảng ta đã lãnh đạo quân và dân tộc việt nam
đảng ta đã lãnh đạo quân và dân kết đồng lòng cho dân tộc việt nam